Thông tin từ Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Nam cho biết, đơn vị này đã ký các quyết định đình chỉ công tác một tháng đối với 6 cán bộ kiểm lâm để xảy ra hai vụ phá rừng nghiêm trọng tại khu vực sông Côn, huyện Đông Giang và Nam sông Bung, huyện Nam Giang.
Theo đó, ông Phan Thanh Minh, trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng số 3 thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ sông Côn và ông Đặng Thi, kiểm lâm địa bàn xã Tà Lu bị đình chỉ công tác 1 tháng do không hoàn thành chức trách, Anh nghĩ là người dân họ có thể biết nhưng họ không báo anh. Nhiều lúc biết người ta họ không báo chính quyền. nhiệm vụ được giao để lâm tặc đốn hạ 33 cây rừng trái phép tại xã Tà Lu và lâm phận sông Côn, huyện Đông Giang với tổng khối lượng cây đứng hơn 72,6 mét khối gỗ các loại.
Riêng vụ phá rừng lim trái phép.
Tại rừng phòng hộ Nam Sông Bung thuộc xã Trà Va, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam, có 4 cán bộ kiểm lâm bị đình chỉ công tác 1 tháng, gồm ông Avotovic, trạm trưởng trạm ban quản lý Trà Va, ban quản lý rừng phòng hộ Nam Sông Bung, ông Trần Kim Hoàng, phụ trách trạm quản lý bảo vệ rừng Tà Pơ, ban quản lý rừng phòng hộ Nam Sông Bung, ông Nguyễn Nhị, kiểm lâm địa bàn xã Trà Va và ông Nguyễn Trường Tiến, kiểm lâm địa bàn xã Tà Pơ. Do không hoàn thành chức trách nhiệm vụ được giao, đã.
Để xảy ra khai thác gỗ trái phép trên địa bàn được giao.